Dù chỉ mới bước vào vụ thu hoạch vải thiều, thế nhưng ngay từ những ngày đầu tháng 6.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã có văn bản chỉ đạo các lực lượng chức năng làm việc tại các cửa khẩu của tỉnh.
Xây dựng các phương án hỗ trợ, phân công tổ công tác, túc trực xử lý hồ sơ thông quan cho mặt hàng vải thiều, không kể thời gian hành chính.
Theo thống kê, hiện đã có khoảng hơn 20 tấn quả tươi và 210 tấn quả khô làm thủ tục thông quan, đạt kim ngạch khoảng 550.000 đô.
Là cửa khẩu chủ yếu xuất khẩu hàng nông sản, thủy hải sản, chiếm tỷ trọng lớn nhất trong các cửa khẩu trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.